Lực lượng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn, Bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An vừa điều tra xử lý hai vụ bắt giữ 4 đối tượng có hành vi xuất nhập cảnh trái phép qua biên giới. Ngày
Năm tháng 7, lực lượng của trạm biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn phát hiện hai đối tượng gồm Lê Thọ Học chú tại tỉnh Nghệ An và Đoàn Xuân Thức chú tỉnh Hà Tĩnh.
Có dấu hiệu nghi vấn liên quan đến hoạt động qua lại biên giới quốc gia mà không làm thủ tục xuất cảnh.
Qua kiểm tra, hai đối tượng khai nhận cuối năm 2020 đã xuất cảnh trái phép sang Lào. Đến nay do không có việc làm ổn định nên đã đăng ký tại Đại sứ quán Việt Nam tại Lào để được về nước.
Cũng trong ngày 25 tháng 7, hai đối tượng Nguyễn Hữu Tú trú tại Nghệ An và Lì Văn Thìn trú tại Lào Cai đều làm thuê ở Lào, nhưng do sức khỏe không đảm bảo, công việc không ổn định nên hai đối tượng đã tìm cách vượt biên giới trái phép về nước.
Thì bị lực lượng thực thi nhiệm vụ tại cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn phát hiện và bắt giữ.
Lực lượng chức năng đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính và đưa các đối tượng đi cách ly phòng chống dịch COVID-19 theo quy định.